Thưa quý vị, chiều nay sau khi nêu quan điểm luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh mức án từ 9 đến 10 năm tù.
Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm tù, Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh, bị cáo Trần Quý Thanh cùng Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Đã thực hiện các hành vi chiếm đoạt của bốn bị hại với giá trị tài sản là hơn 1.048 tỷ đồng.
Bao gồm hai dự án Minh Thành, Nhân Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh, 29 thửa đất của ông Nguyễn Văn Trung.
Bốn thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng và hai thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông.
Trong đó Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc với các bị hại và người môi giới.
Sau đó bị cáo Thanh thông báo cho hai con gái để thực hiện các hành vi phạm tội.
Để che giấu việc cho vay tài sản, bị cáo Trần Quý Thanh đã yêu cầu bị hại phải ký kết.
Các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất, cổ phần, vốn góp.
Các bị hại đóng lãi trong một thời gian dài với số tiền lớn.
Nhưng đến khi các bị hại chuẩn bị đủ tiền để trả nợ gốc theo thỏa thuận cam kết bán lại.
Thì các bị cáo lại né tránh, đưa ra các lý do để không trả lại tài sản, không cho chuộc lại tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quý Thanh từ 9 đến 10 năm tù.
Trần Uyên Phương bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam Lê Văn Sự, chú tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 3 năm 2024, Sự nảy sinh ý định giả danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sự thông tin với nhiều người mình là trung tướng công an, có nguồn tiền lớn muốn chuyển từ nước ngoài.
Và cần có tài khoản ngân hàng ở Việt Nam để nhận.
Nếu giao dịch thành công, Sự sẽ cho chủ tài khoản hưởng 5% hoa hồng.
Tuy nhiên, chủ tài khoản phải đưa cho Sự số tiền là 20 triệu đồng để nâng cấp tài khoản VIP.
Với thủ đoạn này, Sự đã chiếm đoạt 170 triệu đồng của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Năm đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo cơ quan công an thì đường dây này sử dụng công nghệ cao, hoạt động chủ yếu trên ứng dụng Telegram.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vinh đã phát hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An nổi lên đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức đánh số lô số đề có sử dụng công nghệ cao với nhiều đối tượng tham gia, số tiền giao dịch lớn.
Đường dây này do Lê Thị Phương Liên và Phạm Quang Chiến cầm đầu, điều hành.
Để đối phó với lực lượng chức năng thì các đối tượng còn sử dụng cả sim giác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 4, công an thành phố Vinh đồng loạt bắt giữ Liên và Chiến.
Cùng 23 đối tượng trên địa bàn thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, thu giữ 28 điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan.
Bước đầu thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh xác định số tiền các đối tượng đánh bạc mỗi ngày từ 500 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó thì riêng ngày 21 tháng 4 thì số tiền đánh bạc là khoảng 720 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây tín dụng đen với lãi suất gần 2.000%.
Một năm do người nước ngoài cầm đầu mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Bugaevsky Timur và Kravchuk Irina.
Cùng có quốc tịch Ukraine, Lê Thanh Huỳnh Ca, Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh và 26 người khác về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an cũng đang củng cố hồ sơ để xử lý thêm những người khác có liên quan đến tội danh này.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, năm 2019.
Katerinchik Roman quốc tịch Ukraine nhập cảnh vào Việt Nam và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lợi Tín.
Roman câu kết với nhóm người Việt Nam, trong đó có Cang và Phương để hoạt động tín dụng đen.
Năm 2023, khi thấy các cơ quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen và công ty Lợi Tín cũng bị kiểm tra hành chính.
Nên Roman đã xuất cảnh khỏi Việt Nam, đồng thời chỉ đạo Cang Phương dừng hoạt động của công ty Lợi Tín.
Sau đó nhóm này lập 4 công ty gồm công ty thương mại dịch vụ.
Isora, công ty dịch vụ Lộc Tín, công ty dịch vụ tư vấn Cactus và công ty dịch vụ Vinex để vận hành quy trình cho vay lãi nặng khép kín.
Roman chỉ đạo Timur và Irina nhập cảnh Việt Nam để quản trị hệ thống và điều hành quy trình kỹ thuật của bốn công ty trên.
Đồng thời chỉ đạo điều hành từ nước ngoài thông qua phần mềm.
Từ năm 2019, Roman đã đưa cho Cang 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Lộc Tín.
Tiếp nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng Taj của đảo Sip.
Đến nay, công an xác định nhóm này đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay với lãi suất từ 365% đến hơn 1.970% một năm.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, lực lượng chức năng quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra tụ điểm ăn chơi có tên là Empire Music.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện hai đối tượng dương tính với ma túy.
Đêm 19 rạng sáng 20 tháng 4, Công an quận 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội quận 1 đội 2 kiểm tra club Empire Music.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng công nghệ phần mềm NowPay.
Thời điểm kiểm tra, bên trong có hàng chục nam nữ đang vui chơi nhảy múa.
Tổ công tác đã lập biên bản với nhiều hành vi như giao kết hợp đồng lao động không bằng văn bản với người lao động làm công việc có thời hạn từ đủ một tháng trở lên.
Tổ chức các hình thức vui chơi giải trí ngoài khoảng thời gian từ 8 đến 24 giờ mỗi ngày.
Qua test nhanh khách đang sử dụng dịch vụ tại cơ sở, phát hiện có hai khách nam dương tính với ma túy loại ketamin.
ACV vừa phát đi cảnh báo có kẻ mạo danh, giả mạo chữ ký Chủ tịch Hội đồng Quản trị để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó có dự án sân bay Long Thành.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa có cảnh báo về tình trạng mạo danh để lừa đảo trục lợi liên quan đến các dự án, trong đó có dự án sân bay Long Thành.
ACV hiện là chủ đầu tư dự án thành phần 3, dự án đầu tư xây dựng sân bay Long Thành giai đoạn 1.
Theo ACV, quá trình thực hiện các dự án, đơn vị ghi nhận một số thông tin hình ảnh về trang web mạo danh tổng công ty với mục đích lừa đảo trục lợi.
Trong đó các hình thức lừa đảo gồm xin việc làm, kêu gọi góp vốn đầu tư, nộp tiền để trúng các gói thầu.
Thậm chí thời gian gần đây, liên tiếp xuất hiện các văn bản giả mạo chữ ký của Chủ tịch Hội đồng Quản trị ACV với nội dung liên quan đến việc tham gia các gói thầu xây dựng sân bay Long Thành, áp dụng quỹ phúc lợi cho nhân viên ACV.
ACV cảnh báo người dân đề cao cảnh giác, không làm theo, từ chối các cuộc điện thoại nghi ngờ lừa đảo. Đặc biệt không nộp tiền dưới bất kỳ hình thức nào liên quan đến việc xây dựng khai thác các dự án đầu tư xây dựng mà ACV làm chủ đầu tư, tiêu biểu là dự án sân bay Long Thành.
Cơ quan công an nhận định thành phố Hồ Chí Minh là địa phương tập trung nhiều cộng đồng người nước ngoài sinh sống và đây là điều kiện để tội phạm có thể xâm nhập.
Đại diện Phòng Tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thực hiện theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm công nghệ cao, tín dụng đen, mại dâm và phát hiện nhiều nhóm tội phạm đang hoạt động do người nước ngoài cầm đầu. Về nguyên nhân tội phạm.
Chọn Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn hoạt động là do Thành phố Hồ Chí Minh là đầu mối giao thương kinh tế, văn hóa, giáo dục, hợp tác quốc tế lớn nhất cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương tập trung nhiều cộng đồng người nước ngoài sinh sống. Đây là điều kiện để tội phạm xâm nhập và thực hiện hành vi phạm tội. Kinh tế ở đâu thuận lợi thì có nhiều cơ sở cho tội phạm hoạt động. Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường theo dõi các hội nhóm trên không gian mạng, kiểm tra các cơ sở có người lưu trú, có người mang quốc tịch nước ngoài, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý chặt chẽ người nước ngoài, tổ chức các đợt cao điểm đấu tranh.
Chống và xử lý tội phạm tín dụng đen, ma túy, truy bắt các đối tượng truy nã để ngăn ngừa nhóm tội phạm này. Công an Tp Hcm đề nghị các cơ sở kinh doanh lưu trú làm tốt công tác quản lý người nước ngoài, tiếp nhận và yêu cầu cung cấp thông tin giấy tờ tùy thân, cập nhật về hệ thống quản lý và nếu lai lịch không rõ ràng, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời kiểm tra, xử lý.
Vào ngày hôm nay, ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chặt phá rừng trái phép.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 23 tháng 4 năm 2024, hạt kiểm lâm thành phố Phú Quốc đã bắt quả tang nhóm 3 đối tượng bao gồm Huỳnh Phước Tiền, Nguyễn Việt Phương và Trương Minh Thương cùng chú tại tỉnh An Giang.
Đang thực hiện hành vi chặt phá cây rừng trái phép tại tiểu khu 68, phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng do Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc quản lý.
Thuộc ấp Bãi Thơm, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ hai máy cưa xăng, hai cây lèm, một xe cuốc nhằm phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Qua điều tra ban đầu, Tiền khai nhận đã thuê Phương và Thương thực hiện hành vi chặt phá cây rừng với diện tích được cơ quan chức năng xác định là hơn 2.000 m2, thiệt hại gần 400 cây tràm nước. Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.

Tại vùng biển cách bờ biển thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 1 hải lý, lực lượng tuần tra đồn biên phòng Lăng Cô đã phát hiện bắt giữ tàu cá mang số hiệu QNG 90761 TS, công suất 340 CV do ông Tiêu Minh Hạnh trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng về hành vi khai thác hải sản trái phép.
Tại thời điểm bị bắt giữ, trên tàu có 9 thuyền viên.
Sau khi lập biên bản vi phạm, tổ tuần tra đã tiến hành đưa người, phương tiện về trạm kiểm soát biên phòng Lăng Cô để xử lý theo quy định của pháp luật.